Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Trung Quốc vừa cấp phép nhập khẩu măng cụt của Việt Nam.
Đây là loại trái cây thứ 9 được xuất khẩu chính ngạch vào thị trường này.
Cuối tháng 4 năm 2019, Trung Quốc đã cấp phép nhập khẩu chính ngạch măng cụt của Việt Nam.
Sau thanh long, vải, dưa hấu, nhãn, chuối, xoài, mít, chôm chôm.
Theo dự báo, năm 2019, thị trường Trung Quốc sẽ nhập khẩu vượt 10 tỷ đô la trái cây.
Riêng trong 4 tháng đầu năm nay, nhập khẩu đã tăng lên hơn 3 tỷ đô la, vượt 26% so với cùng kỳ năm ngoái.